Cũng liên quan tới xung đột ở Ukraine, Mỹ cùng với nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Và Liên minh châu Âu EU ngày 6 tháng 4 tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Nga.
Theo Nhà Trắng, là một phần của nỗ lực này, Mỹ đang công bố các biện pháp kinh tế để cấm đầu tư mới vào Nga.
Đồng thời áp đặt các biện pháp trừng phạt tài chính nghiêm khắc nhất đối với ngân hàng lớn nhất.
Một số doanh nghiệp nhà nước quan trọng nhất.
Các biện pháp trừng phạt tài chính sâu rộng này theo sau hành động của Mỹ vào đầu tuần này.
Nhằm cắt các khoản tiền đã bị đóng băng của Nga tại Mỹ để thanh toán các khoản nợ.
Mỹ và hơn 30 đồng minh, đối tác đã áp dụng các biện pháp hạn chế kinh tế với phạm vi rộng nhất trong lịch sử.
Các chuyên gia dự đoán tổng sản phẩm quốc nội GDP của Nga sẽ giảm tới 15% trong năm nay.
Ảnh hưởng tới thành quả kinh tế trong 15 năm qua.
Lạm phát đã tăng vọt trên 15% và dự báo sẽ tăng cao hơn nữa.
Hơn 600 công ty khu vực tư nhân.
Đã rời khỏi thị trường Nga. Chuỗi cung ứng ở Nga đã bị gián đoạn nghiêm trọng.
Và Nga rất có thể sẽ không duy trì được vị thế là một nền kinh tế lớn.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những chính sách đáng chú ý sẽ sớm có hiệu lực trong năm nay.
Vốn điều lệ của doanh nghiệp nhà nước tối thiểu là 100 tỷ đồng.
Chính phủ vừa ban hành nghị định về thành lập, sắp xếp lại, chuyển đổi sở hữu.
Chuyển giao quyền đại diện chủ sở hữu tại doanh nghiệp do nhà nước giữ 100% vốn điều lệ.
Về mức vốn điều lệ, nghị định quy định doanh nghiệp khi thành lập phải có mức vốn điều lệ không thấp hơn 100 tỷ đồng.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Kẹo cao su, tã bỉm, thuốc lá, đóng quỹ môi trường trước 20 tháng 4.
Các doanh nghiệp sản xuất, nhập khẩu những sản phẩm khó phân hủy, khó tái chế, có.
Như thuốc bảo vệ thực vật, kẹo cao su, tã, bỉm, thuốc lá, đồ nhựa dùng một lần, sản phẩm dùng một lần.
và túi ni lông khó phân hủy kích thước nhỏ sẽ phải nộp tiền hỗ trợ xử lý chất thải.
Về Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam trước ngày 20 tháng 4 để hỗ trợ hoạt động xử lý chất thải.
Đây là quy định mới theo luật bảo vệ môi trường và năm nay cũng là năm đầu tiên thực hiện.
Kiểm soát các khoản cấp tín dụng đối với khách hàng vay vốn để.
Đấu giá đất.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng kiểm soát chặt chẽ tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Theo đúng chỉ tiêu được Ngân hàng Nhà nước giao thực hiện trong năm 2022.
Đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro hoặc chịu ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng kiểm soát chặt chẽ tốc độ tăng dư nợ tín dụng.
Và chất lượng tín dụng. Trong đó, tăng cường kiểm soát các khoản cấp tín dụng đối với khách hàng vay vốn.
Để tham gia đấu giá đất đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Kịp thời báo cáo Ngân hàng Nhà nước khi phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật để có biện pháp xử lý.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, báo Lao động thông tin chỉ trong thời gian rất ngắn.
Hàng loạt những vụ việc có tính chất nghiêm trọng, thách thức đối với đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thách thức dư luận xã hội đã được xử lý nghiêm minh và kịp thời.
Điều này khẳng định công cuộc chống tham nhũng, tiêu cực của Đảng, Nhà nước tiếp tục được đẩy mạnh trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Theo bài viết, trên thực tế trong quá trình phát triển đất nước, Đảng, Nhà nước đã có nhiều giải pháp, cơ chế.
Để khuyến khích tư nhân làm giàu, qua đó đóng góp cho đất nước, tạo công ăn việc làm.
Thế nhưng cũng có nhiều doanh nghiệp doanh nhân đã lợi dụng chủ trương khuyến khích doanh nghiệp tư nhân phát triển.
Lợi dụng những kẽ hở của pháp luật để thao túng làm giàu và thu lợi bất chính.
Đặc biệt là những lĩnh vực phát triển nóng như chứng khoán, đất đai, trái phiếu.
Rõ ràng đây là những hành vi có tính chất thách thức đường lối chủ trương của Đảng, của nhà nước, thách thức dư luận.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 09.
Qdttg về tín dụng đối với học sinh sinh viên có hoàn cảnh gia đình khó khăn để mua máy tính, thiết bị phục vụ việc học trực tuyến.
Theo đó, việc cho vay đối với học sinh sinh viên được thực hiện theo phương thức cho vay thông qua hộ gia đình với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Vốn vay được sử dụng để mua máy tính, thiết bị đủ điều kiện đáp ứng yêu cầu học tập trực tuyến.
Mức cho vay tối đa 10 triệu đồng một học sinh sinh viên.
Thời gian cho vay tối đa 36 tháng, lãi suất cho vay 1,2% một năm.
Lãi suất nợ quá hạn bằng lãi suất cho vay hộ nghèo tại thời điểm vay vốn.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc cần phải siết lại các quy định về phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Bảo vệ quyền lợi chính đáng của nhà đầu tư.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo báo Kinh tế và Đô thị.
Tài chính cho biết đã nhiều lần cảnh báo những rủi ro đối với nhà đầu tư khi tham gia thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Qua đây có thể thấy là việc doanh nghiệp đưa ra các báo cáo tài chính sai lệch.
Bên cạnh đó, các cơ quan kiểm toán độc lập đã không làm tròn trách nhiệm, dẫn đến những thông tin sai lệch của doanh nghiệp.
Ảnh hưởng đến quyền lợi của nhà đầu tư.
Bộ trưởng Hồ Đức Bộ trưởng yêu cầu các đơn vị khẩn trương thực hiện nghiêm túc tăng cường.
Đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ kiểm toán.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm nghiêm trọng, yêu cầu khẩn trương chuyển cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ, theo yêu cầu của Chính phủ, cuối quý 1 năm 2022.
Cả nước phải hoàn thành tiêm 3 mũi, tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi.
Tuy nhiên thì dù đã bước sang quý 2, nhưng theo báo cáo Bộ Y tế, hiện chỉ có gần 50% người ở độ tuổi này được tiêm mũi 3.
Vì sao lại như vậy?
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tỷ lệ bao phủ mũi 3 đạt gần 50%, hơn 35 triệu liều.
Bộ Y tế từng nhiều lần gửi công văn nhắc các địa phương tăng tốc hơn nữa việc tiêm mũi 3 cho người đến lịch tiêm.
Lý giải về điều này, Bộ Y tế nêu ra hai nguyên nhân.
Thứ nhất là do số lượng người mắc covid mười chín tăng cao trùng với thời điểm cần tiêm mũi ba, do đó có sự chỉ hoãn tiêm chủng.
Thứ hai, một bộ phận người dân đã tiêm hai liều vaccine.
Sau khi mắc COVID-19 và bình phục có xu hướng không tiêm mũi 3 vì chủ quan cho rằng đã có miễn dịch tự nhiên sau khi mắc bệnh.
Theo báo Lao động, trong khi Bộ Tài chính cho rằng các cách tính thuế thu nhập cá nhân hiện hành vẫn phù hợp.
Thì các chuyên gia khẳng định với mức sống hiện nay cần tăng mức giảm trừ bản thân và người phụ thuộc.
Đồng thời cần có quan điểm cải cách, thay đổi cơ bản luật thuế thu nhập cá nhân.
Theo thông tin, mức giảm trừ bản thân 11 triệu đồng một tháng và giảm trừ người phụ thuộc 4,4 triệu đồng một tháng một người.
Đã rất lạc hậu, rất thấp so với mức sống của người dân, đặc biệt tại khu vực đô thị.
Dù nhiều người thấy rõ sự bất cập trong việc tính thuế thu nhập cá nhân cũng như mức giảm trừ gia cảnh hiện nay.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính cho rằng mức giảm trừ bản thân và giảm trừ người phụ thuộc hiện nay đã hợp lý.
Bộ này cho biết các mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân này đã góp phần giảm bớt nghĩa vụ cho người nộp thuế.
Số thuế phải nộp đã giảm cho mọi người. Số thuế phải nộp đã giảm cho mọi đối tượng nộp thuế.